Trong khi đang chờ các giải pháp để giải cứu số hàng hóa bị ùn ứ ở biên giới nhiều ngày qua.
Nhiều chủ hàng đã chủ động cho các xe hàng về Hà Nội để tiêu thụ trái cây với giá rẻ.
Hy vọng vỡ gỡ được vốn. Mỗi quả mít đều được bán đồng giá chỉ từ 50.000 đồng một quả.
Các chủ xe chấp nhận bán với giá rẻ bằng 1/3 so với giá bán thông thường.
Với mong muốn sẽ tiêu thụ hết được số hàng tồn đọng trong gần 2 tuần qua.
Ghi nhận của phóng viên thời sự.
Những ngày này, không khó để bắt gặp những địa điểm bán mít Thái với số lượng lớn.
Được bày la liệt trên nhiều tuyến đường tại Hà Nội.
Theo các tiểu thương, mít Thái đang được kêu gọi giải cứu do ùn ứ tại cửa khẩu.
Sắp hết thời hạn bảo quản nên phải quay đầu xả hàng.
Mít này thì em cộng cả tiền xe nữa là em phải bán 50.000 một quả.
Trồng cả năm mới được quả mít. Mà bán xuống đấy mang về đây mà cả tiền xe tiền cộ.
Nó bảo 50.000 trả đủ tiền phân.
Ngày xưa 50.000 một cân, đúng không?
Giờ lại.
Bây giờ có 50.000 một quả đấy mới hơn đến 8, 9, 10 cân như thế này.
Mình mua ủng hộ đồng bào thôi.
Mấy chú cháu rủ nhau ra mua mít về thì ở trong chung cư.
Mấy bà nhờ đi mua mỗi người một trái.
Về ăn thử nhưng mà thấy mấy người mua trước là.
Cho bên gia đình ăn cũng thấy nó rất là ngon.
Nên là hôm nay muốn mua thêm.
Không chỉ ở các vỉa hè, trên các trang mạng xã hội.
Một số cá nhân bắt đầu kêu gọi hoặc đứng.
Ra nhận bán mít thái online giúp người quen, họ hàng.
Với mức giá giao động từ 6.000 đến 12.000 đồng một kg.
Bên cạnh mít thái, các loại hoa quả khác như dưa hấu, thanh long, bưởi.
Bị ùn ứ ở cửa khẩu, khi về Hà Nội cũng rớt giá từ 10.000 đồng.
Xuống chỉ còn 5 đồng một kg.
Nếu mà nói giải cứu thì mình nghĩ là chắc là nếu như mà họ mua cái giá ban đầu.
Và cùng lắm là họ bán ra với cái giá 50% giảm chẳng hạn.
Ở đây thì mình thấy là rẻ như là cho vậy ấy.
Thì mình rất là mong muốn là làm thế nào đấy để đứng trước những cái rủi ro như thế này.
Thì thương lái họ cũng bớt một phần những cái mà thua lỗ quá nhiều.
Mình muốn thì các cơ quan chức năng thì là có những cái biện pháp gì để cho.
Kiểu ngoại giao với bên Trung Quốc để cho người dân được thông quan.
Cho người dân đỡ khổ.
Mặc dù các bộ ngành địa phương đã khẩn trương vào cuộc tháo gỡ.
Nhưng năng lực thông quan.
Giải phóng hàng hóa hiện vẫn rất hạn chế.
Việc hàng ùn ứ nhiều ngày ảnh hưởng đến hoạt động xuất khẩu.
Gây thiệt hại lớn cho doanh nghiệp, tiểu thương và người nông dân Việt.